Đoàn chuyên gia của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới Việt Nam đã thực hiện kế hoạch điều tra đa dạng sinh học.
Khu bảo tồn loài và sinh cảnh voi Quảng Nam.
Đoàn đã ghi nhận đàn voi 8 con xuất hiện tại khu bảo tồn loài và sinh cảnh voi huyện Nông Sơn.
Đàn voi có hai con voi đực, 5 con voi cái và có một con voi con khoảng 1 tuổi.
Sự có mặt của 8 cá thể voi khẳng định tầm quan trọng của khu bảo tồn loài và sinh cảnh voi.
Có ý nghĩa đặc biệt trong việc xây dựng chiến lược quản lý hiệu quả.
Bảo đảm sự hài hòa giữa nhu cầu phát triển của con người và sự tồn tại của quần thể voi tại khu bảo tồn.
Khu bảo tồn Nông Sơn được thành lập vào năm 2017 với mục đích bảo tồn và phát triển loài voi châu Á ở Việt Nam.
Góp phần bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học và phát triển bền vững tài nguyên động vật, thực vật hoang dã.